Trong tháng đầu năm 2020, tai nạn giao thông làm 591 người thiệt mạng và bị thương 968 người.
Các chỉ số đều giảm so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Đây là thông tin vừa được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đưa ra.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết trong tháng 1, từ ngày 15 tháng 12 năm 2000.
Đến ngày 14 tháng 1 năm 2020, toàn quốc xảy ra 1.300 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 591 người và 968 người bị thương.
So với tháng đầu năm 2019, tai nạn giảm 227 vụ, ít hơn 138 người chết và giảm 169 người bị thương.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng cho biết, tính riêng 15 ngày đầu năm.
Sau 2 tuần triển khai Nghị định 100 năm 2019, số vụ tai nạn giao thông đã giảm sâu.
So với 2 tuần liền kề trước đó.
Các chỉ số liên quan đều thấp hơn.
Cụ thể, cả nước xảy ra 322 vụ va chạm, làm chết 249 người, bị thương 158 người.
Đặc biệt không có tai nạn nghiêm trọng liên quan đến bia rượu.